Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức hội nghị triển khai nhiệm vụ lao động người có công và xã hội năm 2019.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tới dự và chỉ đạo hội nghị, cùng dự có Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam.
Hội nghị trực tuyến được tổ chức tại thủ đô Hà Nội với 63 điểm cầu trên cả nước.
Phát biểu chỉ đạo, Chủ tịch Quốc hội cho rằng năm 2019, ngành đã hoàn thành 3 mục tiêu đột phá là xây dựng thể chế.
Nâng cao chất lượng giáo dục nghề nghiệp và phát triển thị trường lao động, cùng hai ưu tiên là giải quyết tồn đọng trong công nhận người có công với cách mạng và tăng cường công tác bảo vệ, chăm sóc trẻ em.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cần khẩn trương xây dựng kế hoạch triển khai nghị quyết số 85 năm 2019 của Quốc hội khóa 14.
Thay mặt Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam trân trọng cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã rất quan tâm tới lĩnh vực này.
Theo Phó Thủ tướng, thành tựu mà ngành lao động thương binh và xã hội đạt được trong năm qua có sự phối kết hợp chặt chẽ của các bộ ngành, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam và các tổ chức đoàn thể.